Trong phiên khai mạc hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng gửi tới quý vị khán giả toàn văn bài phát biểu.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, hôm nay Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu họp hội nghị lần thứ 6.
Để thảo luận và cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội và tài chính ngân sách năm hai nghìn.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán tài chính ngân sách năm 2020.
Tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân và công tác dân số trong tình hình mới.
Tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
của các tổ chức và quản lý
Sự nghiệp công lập. Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả và tiến hành một số công việc quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, theo quy chế làm việc, Văn phòng Trung ương Đảng đã gửi tài liệu để các đồng chí nghiên cứu trước.
Và chuẩn bị ý kiến phát biểu tại hội nghị. Sau đây, tôi xin phát biểu một số ý kiến có tính chất gợi mở.
Lưu ý, nhấn mạnh thêm một số vấn đề mong được các đồng chí quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét, quyết định.
Một là về tình hình kinh tế xã hội và tài chính ngân sách.
Năm 2017, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách.
Năm 2018. Đây là công việc thường kỳ hàng năm tại các hội nghị trung ương cuối năm.
Nhằm rà soát lại tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách của đất nước.
Thấy rõ những ưu điểm, khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, cả hệ thống chính trị.
Từ đó phát huy mặt tốt, kịp thời điều chỉnh uốn nắn những mặt chưa tốt, góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội hàng năm và 5 năm đã đề ra.
Do đó nó có ý nghĩa rất thiết thực.
đề nghị các đồng chí nghiên cứu ký tờ trình báo cáo của ban cán sự đảng chính phủ và xuất phát từ tình hình thực tế cũng như là các ngành các lĩnh vực
đề nghị các đồng chí nghiên cứu ký tờ trình báo cáo của ban cán sự đảng chính phủ và xuất phát từ tình hình thực tế cũng như là các ngành các lĩnh vực
Động không chuyên trách cấp xã ngày càng nhiều. Đề nghị các đồng chí tập trung nghiên cứu đánh giá khách quan toàn diện về tình hình và nguyên nhân, nhất là nguyên nhân của những hạn chế yếu kém.
Đồng thời, từ kinh nghiệm lãnh đạo quản lý nơi công tác, nghiên cứu vận dụng các bài học được rút ra từ tổng kết lý luận thực tiễn qua 30 năm đổi mới, tập trung đóng góp nhiều ý kiến xác đáng, bổ sung hoàn thiện quan điểm, mục tiêu và nhiệm vụ giải pháp trong thời gian tới.
Phải chăng cần đặc biệt chú ý bảo đảm tính đổi mới, tổng thể, hệ thống, đồng bộ, liên thông, kết hợp hài hòa giữa kế thừa ổn định với đổi mới phát triển, không nôn nóng từ cực nọ nhảy sang cực kia, gắn với đổi mới tổ chức bộ máy và đổi mới phương thức lãnh đạo, với tinh giản biên chế và cải cách tiền lương, xử lý hài hòa mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường và xã hội.
Các nhiệm vụ và giải pháp đề ra phải phù hợp, khả thi, có lộ trình bước đi vững chắc, đáp ứng yêu cầu cả trước mắt và lâu dài, góp phần giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra đối với tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị cũng như các tổ chức cụ thể của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội, nhất là tổ chức bộ máy bên trong của từng cơ quan đơn vị. Phải.